Bảo hiểm xã hội tỉnh Vĩnh Phúc đã tiến hành giao chỉ tiêu thu cho Bảo hiểm xã hội các huyện, thành phố và các tuyến của phòng quản lý thu kịp thời ngay từ đầu năm, làm căn cứ để đẩy mạnh công tác thu, nộp của đơn vị sử dụng lao động theo các quy định của Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi năm 2000.
Công tác nợ thì nhiều năm nay thì Bảo hiểm xã hội tỉnh cũng làm rất là tốt công tác này.
Chỉ khi nào chúng ta thu hết nợ bảo hiểm xã hội thì quyền lợi của người dân, người tham gia bảo hiểm xã hội mới được đảm bảo.
Do vậy ngay những năm trước cũng như năm 2018 thì bảo hiểm xã hội rất là chú trọng đến công tác nợ đọng.
Bảo hiểm xã hội đã thành lập cái tổ thu nợ để đôn đốc thu nợ đối với các doanh nghiệp, các đơn vị, và bảo hiểm xã hội cũng tăng cường cái công tác thanh tra chuyên ngành để mà thu hồi nợ đọng.
Xã hội cũng luôn phải đồng hành cùng với đơn vị, cùng với doanh nghiệp, nhất là bị khó khăn để phân tích, đánh giá và nắm bắt xem là những cái khó khăn ở đâu để mà tìm ra cái giải pháp cũng tháo gỡ.
Cùng họ để họ nộp cái tiền bảo hiểm xã hội, đảm bảo cái quyền lợi cho người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Công ty LS Communication Vina là một trong số nhiều công ty nước ngoài hoạt động trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Tùy số lượng lao động tại công ty không nhiều, song công ty luôn quan tâm đến các chế độ bảo hiểm thông qua việc thực hiện đầy đủ các nghĩa vụ thu nộp bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Là doanh nghiệp nước ngoài, chúng tôi luôn tôn trọng và thực thi đầy đủ các chính sách pháp luật của nước sở tại.
Thêm vào đó.
Việc bảo đảm các quyền lợi của người lao động thông qua việc đóng các loại hình bảo hiểm đầy đủ cũng là điều quan trọng để họ gắn bó lâu dài với công ty.
Tôi làm việc ở đây cũng được 3 năm rồi ạ. Thì tôi cũng giống như tất cả các bạn công nhân khác cũng được hưởng đầy đủ các chế độ về bảo hiểm, ví dụ như thai sản này, rồi thì ốm đau đều được giải quyết rất là tốt.
Không chỉ đối với các công ty nước ngoài mà các công ty trong nước cũng luôn cố gắng phối hợp với cơ quan bảo hiểm.
Để đóng đầy đủ các khoản thu bảo hiểm.
Công ty thực hiện đều đặn hàng tháng đúng hạn, đều trước hạn tối thiểu 5 ngày nộp bảo hiểm và không nợ đọng bảo hiểm xã hội một đồng nào.
Bình quân một tháng công ty thực hiện nộp bảo hiểm xã hội khoảng 500 triệu và một năm là khoảng 6 tỷ đồng.
Trong quá trình thực hiện trích nộp các khoản bảo hiểm, kể cả chi trả lại cho người lao động thì Bảo hiểm xã hội hướng dẫn rất tận tình, kịp thời.
Thậm chí chúng tôi thiếu hồ sơ đều được chỉ bảo trước, liên hệ qua điện thoại trước để khi ra thực hiện giao nộp bảo hiểm là mọi thứ đã đầy đủ, doanh nghiệp không phải đi lại nhiều.
Và sự hợp tác này không phải là riêng trong năm 2018 mà từ khi bắt đầu làm việc đến giờ là luôn luôn chúng tôi nhận được sự ủng hộ rất nhiệt tình của Bảo hiểm xã hội.
Năm 2019, để công tác thu đóng bảo hiểm hiệu quả, Bảo hiểm xã hội tỉnh Vĩnh Phúc sẽ tiếp tục tăng cường công tác thanh tra chuyên ngành đột xuất.
Kiểm tra các đơn vị sử dụng lao động, nhất là các đơn vị thuộc khu vực ngoài quốc doanh nợ đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Thường xuyên duy trì sự phối hợp đồng bộ của các ngành có liên quan trong việc thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Đảm bảo thực hiện đầy đủ quyền lợi chính đáng cho người tham gia.